Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức hội nghị bàn biện pháp phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Đây là khái niệm còn khá mới tại Quảng Bình, nơi thường gánh chịu hậu quả do thiên tai tàn phá.
Nhưng bước đầu, việc ứng dụng công nghệ cao và phát triển nông nghiệp tại địa phương này đã mang lại hiệu quả.
Hiện toàn tỉnh có 12 doanh nghiệp cơ sở sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao và sản xuất.
Với tổng diện tích hơn 100 hectare.
Dù mới triển khai thực hiện, nhưng sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại Quảng Bình đã có tốc độ phát triển khá nhanh.
Nhờ đó đã tạo ra các sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao, an toàn thực phẩm, góp phần tăng hiệu quả trên một đơn vị diện tích.
Để đẩy mạnh hơn việc ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp.
Thời gian tới, tỉnh Quảng Bình sẽ quy hoạch và xây dựng cơ sở hạ tầng vùng sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tập trung.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong thực hiện dự án, ban hành chính sách hỗ trợ trong sử dụng đất.
Chuyển giao và ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất, đào tạo nhân lực và xúc tiến thương mại.